các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đối tượng trong đường dây đang vận chuyển hàng chuẩn bị giao cho các đối tác ở khu vực biên giới Việt Nam tại địa phận tỉnh Bô Ly Khăm Say Lào thì bị lực lượng chuyên án bắt giữ.
Năm đối tượng trong đường dây bị bắt gồm 4 đối tượng mang quốc tịch Lào và một đối tượng mang quốc tịch Thái Lan.
Tăng vật thu được gồm 91 bánh heroin và 35.800 viên ma túy tổng hợp, 4 ô tô và một số tăng vật liên quan khác. Ya.
Theo Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh, đây là đường dây chuyên buôn bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, được tổ chức bài bản.
Các đối tượng mang nhiều quốc tịch khác nhau, có trang bị vũ khí nóng, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện.